Công an tỉnh Thừa Thiên Huế cho biết vào ngày 28 tháng 7, cơ quan an ninh điều tra vừa ra quyết định khởi tố bị can, bắt tạm giam giám đốc, phó giám đốc Cảng hàng không quốc tế Phú Bài.
Hai đối tượng bị bắt giữ là Đỗ Chí Thành, giám đốc Cảng hàng không quốc tế Phú Bài, Lê Văn Lộc, phó giám đốc Cảng hàng không quốc tế Phú Bài.
Trước đó, Công an tỉnh Thừa Thiên Huế đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can, bắt tạm giam đối với đối tượng Trần Xuân Long, Chánh văn phòng Cảng hàng không quốc tế Phú Bài về hành vi tham ô tài sản.
Được biết từ tháng 10 năm 2017 đến tháng 1 năm 2021, trong quá trình tham gia quản lý điều hành cảng hàng không quốc tế Phú Bài.
Ba đối tượng gồm Thành, Lộc và Long đã lợi dụng chức vụ quyền hạn của mình để nhiều lần chiếm đoạt tài sản của cảng.
Thông qua việc nhượng quyền khai thác đối với dịch vụ vận tải hành khách bằng taxi tại cảng hàng không quốc tế Phú Bài cho công ty cổ phần Phú Hoàng Thịnh, còn gọi là taxi vàng, và công ty taxi TC Huế, taxi Thành Công.
Tổng số tiền Long chiếm đoạt là hơn 5 tỷ đồng.
Hiện vụ việc đang được Ban Giám đốc Công an tỉnh Thừa Thiên Huế chỉ đạo cơ quan an ninh điều tra tiếp tục tiến hành đấu tranh làm rõ để xử lý theo đúng quy định của pháp luật.